Thông vừa ký quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với ông Đặng Anh Tuấn, Chánh thanh tra Bộ bằng hình thức cách chức do có hành vi vi phạm pháp luật và đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ kết án tại bản án số 072020 HSST ngày 13 tháng 2 năm 2020. Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày ký. Như tin đã đưa vào ngày 12 tháng 3 năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở lại phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ngày 13 tháng 3 năm 2020, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã quyết định tuyên phạt Tuấn 34 tháng cải tạo không giam giữ.
Và cấm bị cáo đảm nhiệm chức vụ 2 năm kể từ khi chấp hành xong hình phạt cải tạo không giam giữ.
Bị cáo được khấu trừ 324 ngày tạm giam từ ngày 25 tháng 4 năm 2019 đến ngày 13 tháng 3 năm 2020.
Còn phải chấp hành 1 tháng 18 ngày cải tạo không giam giữ và được trả tự do tại tòa.
Thưa quý vị, từ tối qua cho đến sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp cùng với lực lượng kiểm soát quân sự chốt chặn tại chân đèo Hải Vân.
Để truy bắt đối tượng Triệu Quân Sự, 29 tuổi, trú.
Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, kẻ đã trốn khỏi trại giam T10 quân khu 5 đóng trên địa bàn xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vào chiều ngày 3 tháng 6.
Trước đó, trong lúc chốt chặn, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp đã phát hiện một nam thanh niên chạy xe máy.
Mang biển số giả khả nghi trên đèo Hải Vân.
Thấy hình ảnh nhận dạng người này giống với đối tượng truy nã nên tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh, lách xe bỏ chạy lên đèo.
Lực lượng chức năng đuổi theo 2 km thì người này vứt xe vào lề đường và chạy bộ lên núi.
Công an thành phố đã huy động cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng chức năng bao vây trên đèo Hải Vân để truy bắt đối tượng.
Vâng, và hiện tại thì chúng tôi đã nối máy với phóng viên Đăng Khôi đang có mặt tại hiện trường.
Xin chào phóng viên Đăng Khôi, xin anh cho biết những thông tin mới nhất về vụ việc này.
xin chào trường quay xin chào chị phương thảo
tôi đang có mặt tại đỉnh đèo hải vân nơi mà được lực lượng chức năng nhận định là đối tượng triệu quân sự đang lẩn trốn tại khu vực đỉnh đèo hải vân
Và lực lượng quân đội thuộc quân khu 5 đã bao vây nhiều địa điểm ở khu vực trên đèo Hải Vân nhằm truy tìm và vây bắt được đối tượng. Được biết thì đối tượng.

Theo cáo trạng vào khoảng 6 giờ ngày 30 tháng 4 năm 2019, sau khi nhậu xong, Tâm cùng với Nguyễn Thanh Khang và Nguyễn Văn Sâm đến quán nhậu trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long tìm Phạm Minh Nhật để giải quyết mâu thuẫn.
Đến nơi, Mai Thanh Luân là chủ quán cho biết Nhật đã nghỉ làm. Trong lúc ngồi nói chuyện, Sâm và Tâm đã nảy sinh mâu thuẫn. Lúc này Sâm dùng mũ bảo hiểm đánh nhiều cái vào người Tâm, còn Tâm dùng dao đâm nhiều nhát vào người Sâm.
Luân đứng ra giữa can ngăn nhưng cũng bị Tâm dùng dao gây thương tích nhẹ rồi lên xe bỏ trốn. Đến khoảng.
10 giờ cùng ngày, Tâm đến công an phường Mỹ Long để đầu thú, còn Sâm được mọi người đưa đến bệnh viện đa khoa trung tâm An Giang cấp cứu với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 48.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án 7 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho Sâm số tiền 44 triệu đồng.
Đánh anh họ chấn thương sọ não, một đối tượng vừa bị công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Y Hưng.
Sơ sinh năm 2002, trú tại xã Chư Suê, huyện Cư Mờ Ga.
Trong quá trình Y Hưng nhậu cùng gia đình tại nhà của mình thì có anh Y Đinh Bian, sinh năm 1991 là anh họ của Y Hưng, trú ở xã Cư Sê, cũng tham gia nhậu cùng.
Thấy em họ suốt ngày ăn chơi thì anh Y Đinh có khuyên gian Y Hưng.
Cảm thấy tự ái, Y Hưng đã dùng cây củi cà phê ở phía trước đánh và hành hung anh Y Đinh, mặc cho sự can ngăn của mọi người.
Hậu quả khiến anh Y Đinh bị mất nhiều máu và bị chấn thương.
Sọ não phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Được biết Y Hưng đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, không có nghề nghiệp và gây mất ổn định tình hình trật tự tại địa bàn xã Cư Xuê.
Thưa quý vị, sáng đi từ Hải Phòng lên Hà Nội để thám thính những chung cư hay là tập thể cũ, rồi tiến hành trộm cắp, rồi buổi chiều lại quay trở lại Hải Phòng.
Đây là phương thức hoạt động nhằm che mắt lực lượng chức năng của Lâm Văn Tuấn, sinh năm 1990, có hộ khẩu thường trú tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ đối tượng Tuấn và khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Vì nghiện không có tiền tiêu xài nên đối tượng Lâm Văn Tuấn nảy sinh ý đồ xấu là đi trộm cắp.
Tuấn thường di chuyển bằng xe ô tô từ Hải Phòng lên Hà Nội, mang theo các loại kìm cộng lực và đi lang thang khu vực Hoàn Kiếm và các khu vực lân cận.
Đối tượng thường nhắm tới những khu chung cư, tập thể cũ không có người trông coi và bảo vệ, thấy sơ hở là tiến hành đột nhập vào nhà để thực hiện hành vi.
Bị cáo có gọi là mắc chơi bời nghiện mất mấy năm, cho nên trong cái thời gian này bị cáo không còn tiền để chi tiêu cho bản thân nữa.
Bí bách cho nên là mới sinh ra trộm cắp tài sản. Bị cáo nghĩ là đi xa nơi mình ở thì sẽ ít người, không không ai phát hiện ra.
Thủ đoạn của Tuấn rất chuyên nghiệp, có chuẩn bị đầy đủ các công cụ hỗ trợ để trộm cắp.
Theo lực lượng chức năng, để Tuấn thực hiện được hành vi của mình, phần lớn cũng do sự lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Nhất là tại các khu tập thể cũ không có bảo vệ và người trông coi.
Người dân ý thức là tự.
Bảo quản tài sản của mình là quan trọng nhất.
Trong đó cái biện pháp là khi ra khỏi nhà mà không có ai ở nhà thì cái việc là gia cố hệ thống cửa khóa.
Đặc biệt là khi bước vào giai đoạn mà chuyển mùa, mùa hè nóng thì cái thói quen mà mở cửa sổ rồi mở cửa ban công để đón gió.
Thì cũng là một cái điều kiện để thuận lợi cho các đối tượng mà có ý định leo trèo đột nhập vào nhà dân, vào các cơ sở lưu trú.
Trộm cắp tài sản của khách lưu trú cũng sẽ có diễn biến phức tạp.
Thì cũng khuyến cáo người dân là hết sức là lưu ý.
Làm việc với cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã tiến hành chót lọt được hai vụ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm và một số vụ tại các địa bàn khác.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ, đấu tranh khai thác mở rộng vụ án, thu hồi tăng vật, xử lý Tuấn theo quy định của pháp luật.
Dãy Lang Bia Hùng Vĩ thuộc huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng là biểu tượng sinh động của vùng đất Nam Tây Nguyên.
Đang phải hứng chịu những trận phá rừng đặc biệt nghiêm trọng.
Hàng trăm cây thông cổ thụ cả cũ và mới đã bị cưa hạ, đốt cháy đen hoặc là ứa nhựa nằm ngổn ngang trên mặt núi.
Tình trạng phá rừng, khai thác gỗ bất hợp pháp, lấn chiếm đất thuộc dãy núi nằm trong thắng cảnh quốc gia Lang Biang để làm rẫy hoặc sang nhượng qua tay kiếm lời đã xảy ra từ nhiều năm qua.
Điều đáng nói là những cây thông cổ thụ hàng trăm năm tuổi bị đốn hạ ngang nhiên tại một danh thắng nổi tiếng.
Thủ đoạn của các đối tượng phá rừng là dùng cưa đẽo quanh gốc hoặc dùng hóa chất đầu độc những cây thông cổ thụ có đường kính gần 1 mét, sau đó sẽ đưa đi cưa và dùng xe chở khỏi hiện trường.
Chỉ trong phạm vi vài hectare đã có hàng trăm cây thông cổ thụ cả cũ và mới, đường kính gốc lớn tới cả người ôm không xuể đã bị cưa hạ.
Nhiều vị trí rừng thông quý bị cưa trắng, gỗ vẫn còn nằm ngổn ngang trên mặt đất.
Tại một số nơi để che giấu hành vi phá rừng, các đối tượng thường cưa nhỏ gỗ thông vừa hạ thành từng lóng ngắn, vài ngày sau đó sẽ châm lửa đốt sạch.
Thậm chí ở không ít vị trí, rừng thông bị cưa hạ, lâm tặc còn ngang nhiên để gỗ lại ngay hiện trường như thách thức sự có mặt của lực lượng chức năng.
Những vùng rừng đã bị giải tỏa, các đối tượng lập tức trồng một số loại hoa màu như cà phê, dứa gai để khẳng định vững chắc đất đã có chủ, không ai được xâm phạm.
Mục đích tàn phá, đầu độc và cưa hạ rừng thông cổ thụ ở dãy núi La Biang chủ yếu là lấn chiếm đất để sản xuất nông nghiệp hoặc chuyển nhượng qua tay ngay kiếm lời bất chính.
Hiện đất rừng thuộc dãy núi Lang Biang đang được các đối tượng bán với giá khoảng 200 đến 250 triệu đồng trên 1.000 mét vuông.
Hình thức giao dịch chỉ là giấy viết tay, ký giữa bên mua và bán.
Trước thực trạng đáng báo động này, các đơn vị chức năng của tỉnh Lâm Đồng và huyện Lạc Dương đã vào cuộc điều tra và làm rõ vấn đề.
Thưa quý vị, hiện nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc vẫn đang thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông.
Về tổng kiểm tra kiểm soát đối với xe ô tô chở khách, xe ô tô vận tải container và xe mô tô.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Sau gần một tháng triển khai, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có những chuyển biến tích cực.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra xử lý có trọng tâm, trọng điểm đúng các đối tượng kiểm soát, không dừng xe một cách tràn lan.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh tại tỉnh Bình Định.
Quốc lộ 1A, một trong những điểm nóng tập trung nhiều xe tải lớn và xe khách liên tỉnh.
Chiếc xe tải này đã bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện khi chở quá tải tới gần 50%.
Và thực tế điều này đang tiềm ẩn khá nhiều nguy cơ mất an toàn cho phương tiện.
Trong đợt tổng kiểm tra kiểm soát giao thông đợt này.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định đã bố trí nhiều tổ công tác liên ngành.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó, tập trung tuyến quốc lộ trọng điểm như quốc lộ 1A, quốc lộ 19. Từ ngày 15 tháng 5 2020 đến nay thì chúng tôi đã lập biên bản phát hiện và xử lý được
Trong việc chấp hành các quy định về luật giao thông đường bộ và luôn hợp tác cùng các lực lượng chức năng. Trong cái tháng an toàn giao thông này thì tôi thấy là lực lượng cảnh sát giao thông, nhất là cảnh sát giao thông ở Bình Định.
Thì cũng hay tuần tra kiểm soát và xử lý những xe vi phạm.
Và bản thân tôi thì lái xe thì nói chung là tôi thấy đó là một điều rất là tốt.
Tại vì để đảm bảo trật tự an toàn giao thông và muốn an toàn cho mình.
Bản thân mình cũng như người đi đường tham gia giao thông.
Kế hoạch tổng kiểm tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông được chia thành nhiều đợt trong năm.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm những trường hợp là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Còn với mỗi các lái xe, hãy nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông để an toàn cho chính bản thân mình và cho những người khác.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba.
Đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, cụm 1, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 290 Quang Trung 1, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Hoàng Thị Dung sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hoàng Trạch, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé